hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sân bay quốc tế Hồng Kông cho hay, bất kỳ người nào ở nơi bị giới chức y tế xếp vào diện có nguy cơ cao trong 21 ngày qua không thể có cảnh tại thành phố này.
Từ ngày 16 tháng 1 đến ngày 15 tháng 2, lệnh cấm này được đưa ra nhằm kiểm soát sự lây lan của biến thể Omicron.
Theo thông báo, Hồng Kông hiện phân loại hơn 150 quốc gia và vùng lãnh thổ có nguy cơ cao.
Ngoài ra, tờ South China Morning Post vào hôm nay đã dẫn một số nguồn tin tiết lộ, giới chức Hồng Kông sẽ gia hạn lệnh cấm các chuyến bay đến từ Úc.
Canada, Pháp, Ấn Độ, Pakistan, Philippines, Anh và Mỹ đến ngày 4 tháng 2. Lệnh cấm này được đưa ra lần đầu tiên vào ngày 8 tháng 1.
Một nguồn tin khác còn tiết lộ lệnh cấm các dịch vụ phục vụ ăn tối tại chỗ cũng sẽ được gia hạn thêm 2 tuần, đến qua kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Trong những tuần gần đây, giới chức Hồng Kông đã thắt chặt các biện pháp phòng chống dịch Covid-19, ra lệnh đóng cửa quán bar, câu lạc bộ, phòng tập, trường tiểu học và mầm non.